Chiều nay 18 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn với Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn.
Tại phiên chất vấn, các đại biểu đã gửi tới trưởng ngành thông tin truyền thông những vấn đề nổi cộm hiện nay.
Trong đó có vấn đề sim giác hay là an ninh thông tin mạng.
Tham dự phiên họp có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Mở đầu chất vấn trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội chiều nay, đại biểu Nguyễn Sĩ Cương, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Thuận.
Đặt hai câu hỏi cho Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn, trong đó xoáy vào vấn đề tin nhắn rác và sim rác.

có nghĩa ta không chặn ngay từ nguồn đầu mà ta chỉ đi thu gom xử lý sim giác ở dưới
Cách làm trước đây của chúng ta là cách làm vừa thả gà nhưng vừa bắt gà.
Có nghĩa ta không chặn ngay từ nguồn đầu mà ta chỉ đi thu gom xử lý sim rác ở dưới.
Khi đã tràn lan ra thị trường và việc làm đó không có hiệu quả.
Thứ hai nữa, cách xử lý chúng ta là xử lý các đại lý. Cách làm này cũng không có hiệu quả.
Cho nên chúng tôi đã kiên quyết phải chặn ngay từ cái nguồn đầu ra. Đấy là từ nhà mạng.
Đối với các doanh nghiệp viễn thông thuộc ngành thông tin truyền thông, chúng tôi yêu cầu nếu không xử lý được.
Thì chúng tôi sẽ xử lý người đứng đầu, cần thiết phải thay thế người đứng đầu.
Tại phiên chất vấn, nhiều vấn đề liên quan đến an ninh thông tin mạng cũng được các đại biểu chất vấn.
Dường như người sử dụng In tơ nét và mạng xã hội hiện nay đang rơi vào thế mê hồn trận của thông tin đen.
Xấu tốt lẫn lộn, xấu nhiều hơn tốt, thiếu những luồng thông tin mang tính định hướng mạnh mẽ cho dư luận xã hội.
Kính đề nghị Bộ trưởng cho biết Bộ Thông tin và Truyền thông đã xử lý vấn đề này như thế nào trong thời gian vừa qua?
Đồng thời có những giải pháp gì như về hành lang pháp lý, về công tác tuyên truyền?
Nhằm giải quyết từng bước triệt để vấn đề này.
Về vấn đề này, ông Trương Minh Tuấn cho rằng mạng xã hội như con đường đi, có người tốt, có người xấu.
Trên mạng xã hội, tin tức lan truyền chóng mặt, tin tốt thì gây hiệu ứng tích cực, tin xấu thì gây hậu quả khôn lường.
Để có đối phó có hiệu quả nhất với tin giả, tin xấu trên mạng xã hội.
Thì phải cần thiết có cái tính chính xác của thông tin và kịp thời của thông tin trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng chính thống.
Khi thông tin trên báo chí chính thống không đầy đủ hoặc là chậm.
Thì người dân sẽ tìm đọc trên mạng xã hội và phải nhìn nhận thực tế là gì?
Số đông người ta đều tin vào tin tức trên báo chí chính thống.
Bằng chứng là lượng người đọc trên báo điện tử vẫn là nổi trội, vẫn áp đảo.
Cho nên chính vì vậy, cái việc quy hoạch báo chí.
Làm trong sạch đội ngũ những người làm báo.
Chấn chỉnh những tiêu cực, bảo đảm.
Đảm bảo cái sự minh bạch trong tiếp cận thông tin dẫn diễn tập an toàn.
Ngoài ra ông Trương Minh Tuấn cũng cho biết.
Bộ cũng triển khai giải pháp hợp tác quốc tế với doanh nghiệp nước ngoài.
Nhằm ngăn chặn thông tin xấu độc, vi phạm pháp luật Việt Nam.